Thưa quý vị, tối qua trên quốc lộ 279, tổ công tác 1266 chủ trì phối hợp với trạm cảnh sát giao thông Tuần Giáo, công an huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên kiểm tra xe khách chạy tuyến Điện Biên Thanh Hóa và phát hiện hai đối tượng đang vận chuyển một số lượng lớn ma túy tổng hợp.
Hai đối tượng là Nguyễn Hữu Kiên và Bùi Văn Luận đều trú tại huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa. Khám xét đối tượng thu giữ 26 gói chứa 5.200 viên ma túy tổng hợp được cất giấu trong bao gạo.
Tiếp tục khám xét phát hiện đối tượng Nguyễn Hữu Kiên cất giấu trong bao thuốc lá 8 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, Kiên và Luận khai nhận mua số ma túy trên với giá 50 triệu đồng, đang trên đường mang về Thanh Hóa tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Hiện tổ công tác đã bàn giao hai đối tượng cùng tang vật cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên để tiếp tục điều tra.
Tại Hà Nam, 10 đối tượng có hành vi mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy bay lắc trong quán karaoke vừa bị công an huyện Thanh Liêm bắt giữ.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy phối hợp với công an xã Thanh Tâm, huyện Thanh Liêm kiểm tra hành chính, phát hiện bắt quả tang 9 đối tượng đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke Vitamin C.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một đĩa xứ có chứa chất bột màu trắng nghi là ma túy.
Một túi ly lông chứa chất bám dính tinh thể màu trắng nghi là ketamin cùng một số vật chứng liên quan.
Bước đầu lực lượng công an xác định Nguyễn Văn Hùng sinh năm 1997, trú ở thôn Thong, xã Khanh Tâm là đối tượng cầm đầu tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp và lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Trần Văn Quang là đối tượng đã bán, cung cấp ma túy cho các đối tượng để bay lắc.
Như chúng tôi.
Nhiều lần cảnh báo, khí cười N2O là nhóm chất gây nghiện thuộc nhóm gây ảo giác, có xu hướng tăng liều và người dùng có thể bị phụ thuộc và bị nghiện tương tự như là heroin.
Việc hít khí cười quá mức còn có thể gây ngộ độc.
Tuy nhiên, điều đáng nói là mặc dù cơ quan chức năng thường xuyên ra quân kiểm soát việc mua bán, sản xuất, kinh doanh khí cười.
Nhưng số đối tượng vi phạm vẫn lén lút tìm mọi cách để đưa khí cười vào nội thành, đến tận các cơ sở vui chơi giải trí.
Những vụ việc được công an các đơn vị địa phương của thành phố Đà Nẵng phát hiện gần đây đang nói lên sự phức tạp của hoạt động này.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Đây là hai xe ô tô tải bị đội cảnh sát kinh tế công an quận Liên Chiểu và công an phường Hòa Minh phát hiện khi đang tổ chức giao nhận gần 100 bình khí cười được vận chuyển từ Bắc vào Đà Nẵng.
Đáng nói hơn, hoạt động này diễn ra ngay ở trong khu dân cư.
Qua làm việc, tài xế Vũ Sĩ Tùng, 36 tuổi, chú tỉnh Bắc Ninh khai nhận có nhận vận chuyển cho một chủ hàng không rõ lai lịch ở Hà Nội. Thì người ta bảo là chờ trở về trong này thì đấy tiền cước nó như này thì em nhận được bao nhiêu thì em nhận.
Còn đây là tài xế Nguyễn Quỳnh Anh Ngọc, chú phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, bị trạm cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Nhơn kiểm tra trên tuyến Nam hầm đường bộ Hải Vân.
Phát hiện điều khiển xe ô tô chở 181 bình chứa khí cười loại 12 kg về phân phối, giao lại cho các cơ sở kinh doanh giải trí trên địa bàn.
Mặc dù từng bị công an thành phố phát hiện và xử phạt, nhưng tài xế này vẫn ngựa quen đường cũ. Em lấy ở ngoài Hà Nội về anh. Dạ, về đây là bán lại cho mấy cái điểm karaoke họ có nhu.
Mặc dù N2O không bị cấm, nhưng việc mua bán khí cười buộc có sự quản lý của cơ quan chức năng.
Tất cả các vụ việc bị công an thành phố Đà Nẵng phát hiện và làm rõ trong thời gian qua đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.

Đối tượng thường ngụy trang dưới dạng bình khí y tế hay chọn những khu vực nằm sâu trong khu dân cư để tổ chức giao dịch, mua bán, gây nhiều khó khăn cho cơ quan công an.
Để đấu tranh làm rõ hành vi của các đối tượng nêu trên thì đã mất một thời gian rất là dài.
Nắm tình hình, thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo phòng, đơn vị sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác rà soát, nắm tình hình địa bàn, kịp thời phát hiện xử lý nhiều hành vi vi phạm pháp luật.
Để chặn đứng nạn kinh doanh khí cười nói trên.
Bên cạnh sự vào cuộc tích cực của lực lượng chức năng, mỗi người dân, nhất là giới trẻ, cần nhận thức đúng đắn về tác hại của các chất gây nghiện.
Có thái độ quyết liệt và ý thức đến cùng nhằm bảo vệ sức khỏe của chính bản thân mình.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đã cho biết ra quyết định tạm giữ hình sự 5 nghi can trong nhóm đã ẩu đả và phá hỏng tài sản.
Trên đường Lý Thường Kiệt, phường Xuân An để điều tra xử lý về hành vi cố ý gây thương tích và làm hư hỏng tài sản.
Các nghi can bị tạm giữ gồm Nguyễn Thế Anh 30 tuổi, Trần Anh Trung 38 tuổi, Trần Trung Tín 27 tuổi, tức Tín Heo, Trần Đức Duy 25 tuổi và Trần Hoàng 29 tuổi đều ngụ tại thành phố Long Khánh.
Trước đó, như INTV đã đưa tin, sự việc xảy ra vào chiều ngày 30 tháng 4 trước quán karaoke Hân Linh trên đường Lý Thường Kiệt, phường Xuân An.
Gần 10 người thuộc hai nhóm, một nhóm đi ô tô, một nhóm đi xe máy vào quán hát.
Khi ra về, nhóm đi xe máy và nhóm đi ô tô bốn người không nhường đường nhau trên đường Lý Thường Kiệt.
Nhóm đi ô tô yêu cầu nhóm đi xe máy né đường cho đi và nhóm đi xe máy yêu cầu ngược lại, dẫn tới lời qua tiếng lại.
Không tìm được tiếng nói chung, hai nhóm đã xảy ra hỗn chiến khiến ba người trong nhóm đi ô tô bị đánh gục giữa đường.
Thái Như Thịnh, trú tại thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu vừa bị công an tỉnh Kiên Giang bắt giữ về hai tội cướp tài sản và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Nạn nhân trong vụ án này là Trần Văn Hết, trú tại thành phố Hồ Chí Minh và là một tài xế lái xe taxi.
Đêm ngày 21 tháng 4, Thịnh thuê taxi do anh Hết làm tài xế chở từ thành phố Hồ Chí Minh về Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Tuy nhiên khi chạy xe đến khu vực thuộc thị trấn Tân Hiệp, huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang thì Thịnh yêu cầu anh Hết dừng xe để đi vệ sinh.
Lúc này anh Hết cũng xuống xe thì bất ngờ bị Thịnh rút súng ra khống chế để cướp chiếc xe.
Khi nạn nhân truy hô thì Thịnh liền nổ hai phát súng làm anh Hết bỏ chạy.
Sau đó Thịnh lái xe đến nhà người thân.
Đến trưa cùng ngày, Thịnh đã đến công an huyện An Minh đầu thú, đồng thời giao nộp chiếc xe ô tô vừa cướp được và một khẩu súng quân dụng cùng 10 viên đạn.
Công an tỉnh Bình Phước ngày hôm nay vừa phối hợp với Công an thị xã Phước Long tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ cái chết của một nam công nhân.
Nạn nhân được phát hiện tử vong bất thường khi đang đứng hấp hạt điều tại xưởng điều.
Nạn nhân là anh Phan Văn Tài, 45 tuổi, quê ở huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau.
Là công nhân xưởng sản xuất điều Thành Tài.
Vào khoảng 19 h tối ngày 3 tháng 5, chủ xưởng Điều Thành Tài đến khu vực hấp hạt điều của xưởng thì phát hiện anh Tài đang đứng gục đầu xuống đất bất động.
Thấy có điều bất thường, chủ xưởng điều hô hoán một số công nhân khác ở phòng trọ gần đó chạy lại đỡ anh Tài nằm xuống.
Tuy nhiên, khi mọi người kiểm tra thì phát hiện nam công nhân này đã tử vong từ lúc nào không biết nên trình báo cơ quan công an.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục khám nghiệm điều tra.
Vào sáng ngày 4 tháng 5, Ban An toàn giao thông tỉnh Đắk Nông cho biết nạn nhân thứ ba trong vụ tai nạn giao thông xe khách tông liên hoàn hai xe máy đã tử vong.
Nạn nhân là chị Đỗ Thị Vinh, 46 tuổi, trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Trước đó khoảng 10 giờ ngày 3 tháng 5, trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua xã Đắc Gần, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Chiếc xe ô tô khách mang giường nằm do tài xế Lê Văn Trung điều khiển.
lưu thông theo hướng tỉnh Đắk Lắc đi Đắk Nông.
Khi xe đến địa điểm trên, xe khách lấn làn vượt ẩu và tông vào hai xe máy do anh Đặng Văn Vĩ điều khiển.
Và xe máy do anh Đỗ Văn Nghĩa chở theo chị Đỗ Thị Vinh đang lưu thông theo hướng ngược lại.
Sau đó tông sập một phần ngôi nhà gỗ bên đường rồi mới dừng lại.
Hậu quả của vụ tai nạn làm anh Vĩ tử vong tại chỗ.
Anh Nghĩa tử vong tại bệnh viện và chị Vinh bị thương nặng nhưng đến sáng nay đã không qua khỏi.
Vào thời điểm xảy ra tai nạn, trên xe khách có 45 hành khách nhưng rất may không có ai bị thương.
Tại hiện trường, hai xe máy bị tông bể nát, xe khách hư hỏng phần đầu, nằm bên trái đường.
Một xe chở dầu tự bốc cháy, vệt dầu sau đó loang ra đường và cháy lan hàng chục mét trên cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Đoạn qua thành phố Tân An. Vụ hỏa hoạn xảy ra tại km 37 500 trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương thuộc tỉnh Long An.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 12 h 45 phút ngày 4 tháng 5.
Nam tài xế khoảng 40 tuổi lái xe tải trên cao tốc Tp hcm Trung Lương hướng Tp hcm về miền Tây.
Khi đến địa điểm trên thì xe tải bất ngờ bốc cháy, lúc này dầu nhớt từ xe tải tràn xuống đường cháy ngùn ngụt.
Nhiều ô tô phải dừng trên cao tốc và chạy lùi khỏi hiện trường tránh vụ hỏa hoạn.
Khói đen từ vụ cháy bốc cao hàng trăm mét, trước mắt chưa ghi nhận thương vong về người.
Cơ quan chức năng đang thống kê thiệt hại. Cảnh sát giao thông sau đó đã tạm thời chặn cao tốc Tp Hcm theo hướng đi Trung Lương để phong tỏa.
Đến 13 h 30 phút, đám cháy đã được dập tắt.
Liên quan đến video clip phát tán trên mạng xã hội xảy ra tại phường Đề Thám, thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng.
Ghi lại hình ảnh xô xát với người dân của hai người đàn ông được cho là công an ở quán cắt tóc.
Công an tỉnh Cao Bằng cho biết đang làm rõ sự việc và sẽ xử lý nghiêm nếu xác định vi phạm của cán bộ.
Cụ thể, ngày 3 tháng 5, trả lời báo chí, Đại tá Vũ Hồng Quang, Giám đốc Công an tỉnh Cao Bằng cho biết.
Đơn vị đang giao công an thành phố Cao Bằng điều tra làm rõ sự việc này có đúng như một số báo chí phản ánh.
Đồng thời nhấn mạnh quan điểm của công an tỉnh là sai đến đâu xử lý đến đó và sẽ xử lý nghiêm nếu xác định vi phạm của cán bộ.
Trước đó vào ngày 2 tháng 5, trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip ghi lại hình ảnh hai người đàn ông mặc quần áo giống công an.
Cùng hai thanh niên đi xe ô tô biển kiểm soát.
Màu trắng lôi kéo nam thanh niên mặc áo màu vàng được cho là ở quán cắt tóc trên địa bàn phường Đề Thám.
Thành phố Cao Bằng lên xe ô tô nhưng bị những người có mặt tại đây ngăn cản.
Trong lúc giằng co thì một người đàn ông mặc áo trắng từ trên xe đi xuống đã có xô xát với người đàn ông áo vàng và một phụ nữ khác.
Hiện công an tỉnh Cao Bằng đã tạm đình chỉ công tác để điều tra đối với cán bộ công an liên quan đến vụ việc trên.
văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cao bằng
Tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam Hồ Viết An Ninh.
tuổi, trú tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắc để điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, tối ngày 28 tháng 4 tại nhà ông Tăng Văn Rẩu, chú cùng địa phương với Ninh.
Có tổ chức tiệc lập dịch, tiệc chiêu đãi trước ngày cưới cho con trai.
Thì giữa anh Ninh và anh Phạm Văn Toàn cùng chú tại địa phương xảy ra mâu thuẫn.
Được nhiều người can ngăn nên đã không xảy ra đánh nhau.
Tuy nhiên sau đó Ninh đã đi xe máy đến nhà anh Toàn để nói chuyện.
Tại đây có anh Toàn, anh Nguyễn Xuân Hùng và một số người bạn khác, rồi hai bên xảy ra xô xát đánh nhau.
Ninh đã rút con dao thủ sẵn từ trước đâm nhiều nhát vào vùng cổ, lưng và hông của anh Hùng khiến nạn nhân tử vong.
Ba đối tượng trong vụ án giết người và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng xảy ra tại thành phố Yên Bái.
Tỉnh Yên Bái vừa xa lưới pháp luật.
Sau khi gây án vào ngày 14 tháng 4 năm 2022.
Ba đối tượng đã bỏ trốn vào các tỉnh thành phía Nam và đã bị Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an chủ trì.
Phối hợp với Công an tỉnh Yên Bái, Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Tây Ninh và các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an bắt giữ.
Ngày 14 tháng 4 năm 2022, tại thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái, xảy ra vụ nhóm thanh niên dùng súng thanh toán nhau.
Dẫn đến án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Nhóm đối tượng sau khi gây án được xác định đã bỏ trốn vào các tỉnh thành phía Nam theo đường bộ.
Tiếp nhận thông tin yêu cầu phối hợp, lãnh đạo Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã yêu cầu các.
Cục nghiệp vụ khẩn trương phối hợp với công an các địa phương vào cuộc điều tra, truy xét nóng các đối tượng.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, thì tổ công tác của phòng trọng án đã khẩn trương xây dựng kế hoạch phối hợp.
Với các công an các tỉnh là Đồng Nai, Tây Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh xác minh truy bắt các đối tượng.
Do đối tượng chính Hoàng Trọng Mẫn là đối tượng luôn thủ sẵn hai khẩu súng trong người nên kế hoạch.
Truy bắt được vạch ra tỉ mỉ hơn nhằm đảm bảo an toàn cho quần chúng nhân dân, cán bộ chiến sĩ tham.
Gia truy bắt và chính bản thân các đối tượng. Tổ công tác đã không quản là ngày đêm và kể cả những.
Ngày lễ để mà tiến hành khẩn trương xác minh, truy bắt, dựng lại hành trình tẩu thoát của các đối tượng.
Đến ngày 2 tháng 5.
Thì chúng tôi đã xác định được là cả ba đối tượng đang lẩn trốn ở trong một căn phòng ở thành phố.
Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai. Thì chúng tôi đã tổ chức mật phục và chọn thời điểm là khi đối tượng chính.
Ra ngoài để áp sát, khống chế và tiến hành bắt giữ cả ba đối tượng một cách an toàn. Khám xét trên.
Người và tại nơi lẩn trốn của các đối tượng, tổ công tác thu giữ được một khẩu súng quân dụng hiệu K59.
Một khẩu súng tự chế, 21 viên đạn và nhiều vật chứng liên quan. Tại cơ quan công an, Hoàng Ngọc Mẫn.
Nguyễn Văn Trọng cùng quê Thái Nguyên và Đặng Văn Đồng quê Nghệ An, bước đầu đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Khi tôi bắt đầu gây án thì là chúng tôi là mấy anh em là di chuyển vào trong này thì là có thay đổi mấy.
Biển số liền để tránh chú ý. Và cũng chỗ ở thì là cũng chúng tôi không thuê ở nhà nghỉ mà.

thú nhưng mà không ngờ là bị bắt nganh đến vậy trước đó ngày hai mươi tám tháng bốn năm hai nghìn hai mươi hai đối tượng liên

Phố Yên Bái đã đến cơ quan công an đầu thú. Kết quả vây bắt nhanh nhóm đối tượng trên đã thể hiện.
Tinh thần trách nhiệm, làm việc không ngừng nghỉ, kiên quyết đấu tranh với tội phạm của lực lượng.
Công an, quyết tâm đưa cái ác ra trừng trị trước pháp luật, góp phần đem lại cuộc sống bình yên.
Cho nhân dân.
Đối tượng Thái Như Thịnh trú tại thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu vừa bị công an tỉnh Kiên Giang.
Bắt tạm giam về hai tội cướp tài sản và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Trần Văn Hết, trú tại thành phố Hồ Chí Minh và là một lái xe taxi.
Vào đêm ngày 21 tháng 4, Thịnh thuê xe taxi do anh Hết làm tài xế chở từ thành phố Hồ Chí Minh.
Về thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang. Tuy nhiên, khi chạy xe đến khu vực thuộc thị trấn Tân Hiệp.
Huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang thì Thịnh yêu cầu anh Hết dừng xe để đi vệ sinh. Lúc này anh Hết.
Cũng xuống xe thì bất ngờ bị Thịnh rút súng ra khống chế để cướp chiếc xe. Khi nạn nhân truy hô thì Thịnh.
Liền nổ hai phát súng làm anh Hết bỏ chạy. Sau đó Thịnh lái xe đến nhà người thân. Đến trưa cùng ngày.
Thịnh đã đến công an huyện An Minh đầu thú, đồng thời giao nộp chiếc xe ô tô vừa cướp được và một khẩu súng.
Quân dụng cùng 10 viên đạn.
Thời gian gần đây, trên địa bàn huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương xuất hiện tình trạng một số nhóm thanh thiếu niên.
Đi xe mô tô mang theo khung khí nguy hiểm, lạng lách, đánh võng, thậm chí là dọa dẫm và thách thức người đi đường.
Gây lo lắng bức xúc cho người dân.
Trước tình hình trên, Công an huyện Gia Lộc đã triển khai các biện pháp để kịp thời đấu tranh ngăn chặn.
Xử lý các trường hợp vi phạm nhằm duy trì tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Đối tượng Phạm Văn Quyến ở Bái Hạ, Toàn Thắng, Gia Lộc, tỉnh Hải Dương cùng một số đối tượng cầm đầu.
Chủ mưu vừa bị công an huyện Gia Lộc triệu tập lên làm việc để điều tra về hành vi sử dụng xe máy.
Mang theo phóng lợn, tuyếp sắt, vỏ chai bia thủy tinh, chạy xe với tốc độ cao trên các tuyến giao thông.
Đuổi đánh nhau với các nhóm thanh niên khác trong thời gian khoảng tháng 2, tháng 3 năm.
2022. Tháng 2 được tháng 3, nhóm chúng tôi gồm hơn 10 đối tượng thường tập trung vào thứ sáu, thứ bảy.
Mang theo chai lọ, tiếp sắt, phóng lợn.
Thường rủ nhau qua.
Những mạng xã hội như Facebook, Messenger.
So với đi trên những tuyến đường để gặp người dân hoặc nhóm thanh niên tương tự như chúng tôi.
Để đuổi đánh hoặc lém chai lọ.
Công an huyện Gia Lộc cũng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Mai Xuân Đoàn cùng hai đối tượng khác đều ở huyện Gia Lộc về tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Trước đó vào khoảng giờ 5 phút ngày 12 tháng 3 năm 2022.
Các đối tượng này đã đi xe máy trên đường quốc lộ.
38B đoạn qua địa phận xã Đồng Quang, huyện Gia Lộc.
Sử dụng vỏ chai bia thủy tinh ném vào kính chắn gió xe container đang lưu thông.
Làm kính xe bị hư hỏng, thiệt hại khoảng 7 triệu đồng.

làm kính xe bia thủy tinh ném vào kính chắn gió xe container đang lưu thông
Hợp có cái biểu hiện nghi vấn là tụ tập lôi kéo các nhóm thanh thiếu niên.
Thực hiện các hành vi gây rối trật tự công cộng như đuổi đánh nhau trên đường phố, sử dụng các hung khí nguy hiểm cũng như là lạng lách đánh võng trên đường.
Qua nắm tình hình, vào buổi tối những ngày nghỉ cuối tuần hoặc nghỉ lễ.
Một số nhóm các đối tượng xấu thường kêu gọi lôi kéo các thanh thiếu niên.
Trong đó có cả học sinh, tụ tập sử dụng xe máy, che biển số, mang theo các hung khí tự chế đi trên các tuyến giao thông để gây sự, đe dọa người đi đường.
Hoặc nhóm thanh niên khác dẫn đến đuổi đánh nhau, gây thiệt hại tài sản, thương tích cho nhau và người đi đường.
Ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Trước tình hình trên, công an huyện Gia Lộc đã tăng cường công tác tuần tra.
Sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Đặc biệt trong giai đoạn chuẩn bị diễn ra Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31.
SEA Games 31 mà Hải Dương được lựa chọn tổ chức một số nội dung thi đấu của SEA Games.
Cảnh sát giao thông đã chủ động xây dựng kế hoạch tuần tra kiểm soát.
Lưu động, khép kín địa bàn, tập trung vào những địa bàn công cộng và tập trung vào những đối tượng là thanh thiếu niên.
Đi xe không biển kiểm soát, chở 3, chở 4, nạng lách đánh võng và mang theo những hung khí thô sơ.
Gây rối là mất trật tự công cộng.
Đồng thời thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng chủ động tham mưu lãnh đạo huyện xây dựng kế hoạch.
Phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự, công an huyện tuần tra kiểm soát vũ trang trên địa bàn huyện, khép kín địa bàn.
Ngoài ra trong giai đoạn này, công an huyện Gia Lộc cũng tăng cường phối hợp với các địa bàn dân cư.
Các nhà trường để tuyên truyền phát động người dân, học sinh tham gia đảm bảo an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông nhằm nâng cao ý thức trách nhiệm trong việc giữ gìn an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông trên tất cả các địa bàn.
Vào tối qua, trên quốc lộ 279, tổ công tác 1266 chủ trì phối hợp với trạm cảnh sát giao thông Tuần Giáo.
Công an huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên kiểm tra xe khách chạy tuyến Điện Biên Thanh Hóa.
Và phát hiện hai đối tượng đang vận chuyển một số lượng lớn ma túy tổng hợp.
Đối tượng là Nguyễn Hữu Kiên và Bùi Văn Luận đều trú tại huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Khám xét đối tượng thu giữ 26 gói chứa 5.200 viên ma túy tổng hợp được cất giấu trong bao gạo.
Tiếp tục khám xét phát hiện đối tượng Nguyễn Hữu Kiên cất giấu trong bao thuốc lá 8 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, Kiên và Luận khai nhận mua số ma túy trên với giá 50 triệu đồng.
Đang trên đường mang về Thanh Hóa tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Hiện tổ công tác đã bàn giao hai đối tượng cùng tăng vật cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Điện Biên để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an huyện Bình Gia, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lộc Văn Toàn.
Sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Tiền Phong, xã Đức Lương, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Là đối tượng Nguyễn Văn Chính, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Hà My, xã Thái Nguyên.
Huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình, cao 1m67 và có sẹo chấm cách 1 cm dưới đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Phan Láo Lở, sinh năm 2004, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngải Trồ, xã A Mú Sung.
Huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai, bị công an huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai ra quyết định truy nã.
Cũng về tội trộm cắp tài sản. Đối tượng này cao 1m63 và có nốt ruồi ở đuôi lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.